Cơ quan an ninh Liên bang Nga FSB cho biết hôm 7 tháng 4.
Hai lối thoát đã được chuẩn bị ở Ukraine cho những nghi phạm tấn công nhà hát Moscow hồi tháng trước.
FSB đã chiếu các đoạn video thẩm vấn, trong đó các nghi phạm thú nhận rằng họ được hứa trả tiền ở Kiev.
Vào ngày 22 tháng 3, bốn nghi phạm người Tajikistan đã nổ súng bên trong nhà hát Crosso City và sau đó đốt cháy tòa nhà.
Tổng cộng có 145 người thiệt mạng và hơn 500 người bị thương trong vụ tấn công.
Nhà chức trách cho biết các nghi phạm đã bị bắt giữ vào ngày hôm sau khi đang cố gắng chạy trốn sang Ukraine bằng ô tô.
Tổng cộng có 11 người đã bị bắt, trong đó có 4 nghi phạm trực tiếp tham gia vào vụ tấn công.
Nhóm khủng bố ISIS-K đã nhận trách nhiệm về vụ việc.
Tuy nhiên, giám đốc FSB Alexander Bortnikov cho rằng Mỹ, Nga và Ukraine cũng có thể liên quan đến vụ tấn công.
Thông qua việc sử dụng phần tử Hồi giáo cực đoan như lực lượng ủy nhiệm.
Ukraine và các nước phương Tây đã phủ nhận mọi liên quan tới vụ việc.
Trong các video thẩm vấn mà FSB công bố, các nghi phạm nói rằng họ đang làm theo chỉ dẫn của một đối tượng tên là Sayfullo.
Cơ quan chức năng Nga đang làm việc để xác định danh tính chính xác của người này.
FSB cho biết, Sayfullo là người đã chỉ đạo các nghi phạm trốn sang Ukraine.
Nơi họ được hứa sẽ nhận 1 triệu rúp, tương đương với 11.000 USD.
Theo các nhà điều tra, các nghi phạm đã đi theo đường cao tốc M3 dẫn tới biên giới với Ukraine.
Nhưng cuối cùng bị chặn lại khi cách khu vực Sumy của Ukraine khoảng 140 km.
Nghi phạm Samsini Fariduni nói rằng họ được yêu cầu bỏ xe gần biên giới.
Và sau đó gọi cho người chỉ đạo để được hướng dẫn thêm về cách vượt biên vào Ukraine.
Các quan chức Nga trước đó đã đề cập tới lối đi đã được bố trí ở Ukraine.
FSB ngày 7 tháng 4 nói rằng thời điểm các nghi phạm chạy trốn, phía Ukraine đang tiến hành các hoạt động rà phá bom mìn gần các làng Chukovka và Sopik.
FSB cho biết có hai lối thoát khả nghi mà nghi phạm.
Có thể sử dụng. Theo các nhà điều tra, các nghi phạm dự kiến sẽ phá hủy phương tiện rồi đi bộ qua biên giới, sử dụng rừng làm nơi ẩn náu.
Theo các nhà điều tra Nga, các nghi phạm đã đi theo đường cao tốc M3 dẫn đến biên giới Ukraine nhưng bị chặn lại.
Theo đài RT, nghi phạm Samsidi Fariduni nói rằng họ được yêu cầu bỏ xe gần biên giới và sau đó gọi cho người chịu trách nhiệm để được hướng dẫn.
Theo đài RT, trong bản cập nhật về thông tin về vụ khủng bố xảy ra ở tỉnh Moscow.
Ủy ban điều tra Nga IC cho biết.
Họ đã tìm thấy những hình ảnh liên quan đến xung đột Ukraine trong điện thoại di động của một nghi phạm.
Các ảnh này gồm các ảnh binh sĩ Ukraine và ảnh một người đàn ông quấn cờ Ukraine đứng trước một tòa nhà bị phá hủy.
Còn có hình ảnh một binh sĩ đứng trên xe tăng và cầm lá cờ Ukraine có chú thích lực lượng tác chiến đặc biệt của lực lượng vũ trang Ukraine.
Người phát ngôn của IC bà Svetlana Petrenko nói rằng.
Dữ liệu này có thể cho thấy mối liên hệ giữa vụ tấn công khủng bố và hoạt động quân sự đặc biệt của Ukraine.
Bà nói thêm rằng.
Các nhà điều tra đang kiểm tra xem liệu các cơ quan an ninh Ukraine và các nhóm khủng bố Hồi giáo quốc tế.
Có liên quan đến việc lập kế hoạch và tài trợ cho vụ thảm sát tại Crosso City Hall hay không.
Theo bà Petrenko, vào sáng ngày 24 tháng 2 năm 2024.
Một trong những nghi phạm đã gửi cho người chỉ đạo những bức ảnh về lối vào Crosso City Hall và những con đường gần đó.
Bà lưu ý rằng ngày này trùng với ngày Nga bắt đầu chiến dịch quân sự đặc biệt tại Ukraine ngày 24 tháng 2 năm 2022.
Cuối tháng trước, cơ quan trên nói rằng các khoản tiền lớn.
Từ Ukraine đã được chuyển cho các nghi phạm vụ tấn công khủng bố Moscow.
Báo cáo nêu rõ các nhà điều tra đã thu thập bằng chứng quan trọng.
Cho thấy các nghi phạm đã nhận tiền từ Ukraine dưới dạng tiền ảo.
Số tiền này sau đó được dùng để chuẩn bị cho vụ tấn công.
Bộ Ngoại giao Nga ngày 31 tháng 3 cho biết Nga đã chính thức liên hệ với chính quyền Ukraine.
Đề nghị Kiev giao nộp toàn bộ những người mà Moscow có nghi ngờ liên quan đến các hành động tấn công khủng bố nhằm vào Nga.
Trong đó có vụ tấn công nhà hát Crosso City hôm 22 tháng 3 vừa qua.
Trong danh sách đề nghị dẫn độ có người đứng đầu cơ quan an ninh Ukraine SBU Vasyl Maliuk.
Người từng thừa nhận cơ quan của ông đứng sau vụ tấn công cầu Crimea sau khi xung đột Nga-Ukraine nổ ra.
Đáp lại, SBU cho rằng đề nghị của Nga là vô nghĩa.
SBU cũng nhắc lại việc Tòa án Hình sự Quốc tế ICC trước đó đã phát hiện bắt giữ đối với một số lãnh đạo Nga liên quan đến các hoạt động ở Ukraine.
Phát biểu tại đại hội lần thứ 12 Liên hiệp Công đoàn Độc lập của Nga ngày 4 tháng 4 theo giờ địa phương.
tổng thống nga vladimir putin
Vladimir Putin nhấn mạnh rằng những kẻ chủ mưu giản dựng vụ tấn công khủng bố tại nhà hát Krosos City Hall.
Ở ngoại ô thủ đô Moscow hồi tháng 3 vừa qua, đang tìm cách làm suy yếu sự đoàn kết dân tộc của người dân Nga.
Ông nói, dựa trên báo cáo của các nhà điều tra, có cơ sở để tin rằng mục tiêu chính của những kẻ chủ mưu đứng sau vụ tấn công khủng bố.
Tại nhà hát Krosos City Hall là nhằm phá hoại tinh thần đoàn kết của người dân Nga.
Ông khẳng định rằng điều kiện quan trọng nhất đối với sự thành công của Nga là tinh thần đoàn kết của xã hội đa sắc tộc tại nước này.
Đồng thời nhấn mạnh đây là điều kiện cơ bản chính yếu đối với thành công của nước Nga.
Theo đó, số lượng người ký hợp đồng gia nhập lực lượng vũ trang Nga đã tăng đáng kể sau vụ khủng bố nhà hát Crosso City Hall ngày 22 tháng 3.
Trong tuyên bố ngày 3 tháng 4, Bộ Quốc phòng Nga cho biết hơn 100.000 người đã ký hợp đồng với quân đội kể từ đầu năm 2022.
Phía Nga cho biết khoảng 16.000 người trong số này ký hợp đồng chỉ trong 10 ngày qua sau vụ khủng bố nhà hát Krosos City Hall.
Bộ Quốc phòng Nga nêu, trong các cuộc phỏng vấn được thực hiện tuần qua tại các điểm tuyển quân ở thành phố của Nga.
Hầu hết ứng viên đều bày tỏ mong muốn trả thù cho những người thiệt mạng trong thảm kịch xảy ra vào 22 tháng 3 năm 2024 ở khu vực Moscow.
Đó là động cơ chính để ký kết hợp đồng.
Nga đang dựa vào nguồn tân binh ổn định cho lực lượng vũ trang để tiến hành chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine.
Hiện đã bước sang năm thứ ba.
Hồi tháng 9 năm 2022, Tổng thống Nga Vladimir Putin đã ra lệnh huy động 300.000 nam giới cho quân đội.
Song ông Putin sau đó cho hay Nga không cần phải huy động bắt buộc nữa vì số lượng ký hợp đồng tự nguyện quá đông.
Các áp phích khắp các thành phố của Nga ca ngợi những người lính chiến đấu ở Ukraine là những người yêu nước và anh hùng.
Nhiều người đăng ký nhập ngũ cũng bị thu hút bởi mức lương cao trong quân đội.
Theo cơ sở dữ liệu năm 2024 của Viện Nghiên cứu Chiến lược Quốc tế IISS.
Các lực lượng vũ trang của Nga.
Hiện có khoảng 1,1 triệu quân đang hoạt động ở tất cả các quân chủng, trong đó có 500.000 lính thuộc lục quân.
Nhà chức trách Nga ngày 7 tháng 4 cho biết.
Những người chịu trách nhiệm về an toàn và phòng chống cháy nổ ở khu phức hợp Crosso City Hall.
nơi vụ tấn công khủng bố xảy ra, đang bị điều tra với cáo buộc sơ suất và không làm tròn trách nhiệm.
Vụ tấn công khủng bố nhà hát gần Moscow vào ngày 22 tháng 3 khiến 144 người thiệt mạng và hơn 500 người bị thương.
Bốn nghi phạm mang vũ khí đã xả súng vào đám đông và phóng hỏa bên trong nhà hát.
Theo thông tin từ quá trình nhận dạng thi thể và xác định nguyên nhân những cái chết.
Số người chết vì hỏa hoạn nhiều hơn vì vết thương do đạn bắn, nhà chức trách Nga cho biết.
Trong đó nhiều nạn nhân thiệt mạng do ngạt khói.
Theo Ủy ban điều tra Nga, toàn bộ quá trình vụ tấn công khủng bố diễn ra trong vòng 17 phút.
Nhà chức trách Nga nói, người chịu trách nhiệm về an toàn cháy nổ ở khu phức hợp Krosos City Hall.
Cũng như người đứng đầu đội cứu hỏa đang bị điều tra hình sự về tội sơ suất.
Hai người này đã bị áp đặt các quy định về cấm đi lại.
Cơ quan thực thi pháp luật Nga đang xem xét khả năng quy định về an toàn phòng cháy chữa cháy bị vi phạm.
Dẫn đến tình hình trở nên tồi tệ hơn khi những kẻ khủng bố đốt cháy phòng hòa nhạc.
Theo lời kể của một số nhân chứng, hệ thống chữa cháy tự động được lắp đặt không hoạt động.
Bao gồm thiết bị phun nước dập lửa, thiết bị kiểm soát khói và thiết bị chiếu sáng khẩn cấp.
Lửa cháy không kiểm soát đã bao trùm khu vực rộng 13 m hai.
Một số vật liệu được sử dụng trên tường cũng có thể góp phần khiến ngọn lửa lan nhanh.
Theo RIA Novosti, Crosso Group, chủ sở hữu của nhà hát đã phủ nhận điều này.
Nhà chức trách Nga đến nay đã bắt giữ tổng cộng 14 nghi phạm.
Trong đó có 4 nghi phạm được cho là trực tiếp gây ra vụ tấn công.
Bốn nghi phạm này được xác định là các phần tử Hồi giáo cực đoan.
Dù tổ chức nhà nước Hồi giáo tự xưng IS đã nhanh chóng nhận trách nhiệm về vụ tấn công.
Nhưng Nga vẫn cáo buộc Ukraine dính líu đến vụ khủng bố này.
Ukraine đã kiên quyết phủ nhận mọi sự việc liên quan.
Mới đây, nhà chức trách Mỹ lo ngại nguy cơ các thành phần cực đoan có thể hưởng ứng lời kêu gọi của IS.
Thực hiện những vụ khủng bố tương tự vụ tấn công đẫm máu ở thủ đô Moscow.
Báo cáo của tình báo Mỹ cảnh báo các thành viên của lực lượng nhà nước Hồi giáo IS tự xưng trên khắp thế giới.
Và những đối tượng hành động khủng bố đơn lẻ được gọi là sói đơn độc.
Có thể hưởng ứng những tuyên bố mới đây của IS liên quan tới vụ khủng bố ở Moscow.
Và hô hào thực hiện thêm nhiều vụ tấn công khác ở nơi công cộng.
Trước đó, tình báo Mỹ cho biết đã cảnh báo Nga rằng lực lượng khủng bố IS.
Đang chuẩn bị tấn công chương trình biểu diễn ca nhạc ở Moscow.
Người phát ngôn Hội đồng An ninh Quốc gia Mỹ Andrina Watson cho biết Washington đã chia sẻ thông tin này.
Với chính quyền Nga theo chính sách nghĩa vụ cảnh báo thỏa thuận giữa hai nước.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại